Bên lề hội nghị diễn đàn Vành đai và Con đường, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc gặp Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon.
Tại cuộc gặp, khẳng định sự coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy quan hệ truyền thống Việt Nam Tajikistan lên tầm cao mới, thực chất và hiệu quả hơn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Tajikistan đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Nhân dịp này, Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Tajikistan.